Một trong những mô hình tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ nhất hiện nay là tại các nhà trọ, nhà cho thuê giá rẻ trong các khu dân cư.
tuy không lớn nhưng lại gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng về người

và quan trọng nhất là kỹ năng thoát nạn để không xảy ra thương vong về người khi có cháy xảy ra
Thiểu thiệt hại nếu ngay từ khi mới phát sinh, người dân có những kỹ năng xử lý hiệu quả lúc ban đầu. Và quan trọng nhất là kỹ năng thoát nạn để không xảy ra thương vong về người khi có cháy xảy ra. Liên quan đến việc 58 bài thi trắc nghiệm điểm 0 được tăng điểm sau khi chấm phúc khảo.
Tại Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Tây Ninh.
Ông Sái Công Hồng, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã thông tin chính thức về vụ việc này.
Theo đó, trong quá trình đối soát dữ liệu điểm thi từ các địa phương gửi về.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phát hiện những bất thường về điểm thi của một số bài thi trắc nghiệm.
Tại Hội đồng thi tỉnh Tây Ninh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chỉ đạo ban chấm thi trắc nghiệm.
Và Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Tây Ninh rà soát, báo cáo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Để đảm bảo quyền lợi của thí sinh và thực hiện đúng quy chế thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã yêu cầu đưa những bài thi này vào diện chấm phúc khảo.
Và yêu cầu cập nhật công bố kết quả phúc khảo.
Để thí sinh kịp thời sử dụng trong xét tuyển sinh đại học cao đẳng.
Theo báo cáo của Ban Phúc khảo bài thi trắc nghiệm Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Tây Ninh.
Việc chấm phúc khảo đã được thực hiện theo đúng quy trình phúc khảo của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ban phúc khảo đã rút bài thi của thí sinh đối chiếu với biên bản thu bài thi.
Sơ đồ phát đề thi và dữ liệu ảnh quét của thí sinh.
Để kiểm tra tính chính xác, xác định rõ nguyên nhân rồi tiến hành chấm phúc khảo.
Sau khi chấm phúc khảo, 58 bài thi trắc nghiệm của 34 thí sinh.
Thuộc Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Tây Ninh đã được trả về kết quả thực.
Nguyên nhân của việc 58 bài thi trắc nghiệm bị điểm 0.
Được phát hiện là do thí sinh tô sai mã đề, tô nhầm số báo danh và tô mở đáp án.
Ông Sái Công Hồng cũng cho biết.
Việc 58 bài thi trắc nghiệm của 34 thí sinh bị điểm 0 là hiện tượng cá biệt.
Chỉ xảy ra ở hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Tây Ninh.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến trường quay phía Nam.
Cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24/7.
Rạng sáng ngày 30 tháng 7, trên đường Bạch Đằng, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Một chiếc xe container đã mất lái lao vào nhà dân và trụ sở của một ngân hàng ven đường.
Sự cố làm cho nhân viên bảo vệ bị mắc kẹt trong nhà.
Khoảng giờ 15 phút, tài xế Hồ Minh Tài, 27 tuổi, ngụ Tây Ninh.
Điều khiển xe container biển số 70C12860 kéo theo thùng hàng lưu thông trên đường Bạch Đằng.
theo hướng từ ngã tư Phú Nhuận về ngã tư Hàng Xanh.
Khi vừa qua chợ Bà Chiểu thì chiếc xe tông vào giải phân cách.
Sau đó lao qua làn đường ngược lại làm hư hỏng một nhà dân và một trụ sở ngân hàng.
Lúc này một bảo vệ ngân hàng bị mắc kẹt và được lực lượng chức năng giải cứu ra ngoài.
Phải mất nhiều giờ đồng hồ hiện trường vụ việc mới được giải quyết xong.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục điều tra.
Sáng 30 tháng 7, một chiếc xe tải bất ngờ tông đổ hàng loạt dải phân cách trên quốc lộ 1.
Đoạn qua phường Bình Thắng, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Sự cố làm giao thông qua khu vực ùn tắc nghiêm trọng nhiều giờ liền.
Theo các nhân chứng, xe tải biển số 5 LD 12367 lưu thông trên quốc lộ 1.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Đồng Nai.
Khi đến gần ngã ba Tân Vạn thì bất ngờ tông đổ gần 50 mét giải phân cách bê tông giữa đường.
Sự cố làm những khối bê tông nằm ngổn ngang cản trở giao thông.
Thêm vào đó là xảy ra vào khung giờ cao điểm sáng đã gây kẹt xe nghiêm trọng.
Hàng trăm phương tiện nối đuôi nhau kéo dài nhiều km.
Từ Bình Dương đến giáp ranh địa phận thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, cũng vào rạng sáng ngày 30 tháng 7, đoàn kiểm.
Tra liên ngành văn hóa xã hội Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành kiểm tra hành chính nhà hàng Sunlight số 9.
9A Tôn Thất Tùng, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Và phát hiện nhiều tiếp viên ăn mặc khiêu gợi để phục vụ khách.
Nhà hàng Sunlight trước đây là D-Max từng bị xử lý về hành vi.
Để nhân viên ăn mặc gợi cảm, thác loạn với khách.
Sau khi báo chí tiếp tục phản ánh, đoàn liên ngành văn hóa xã hội đã tiến hành kiểm tra.
Thời điểm này nhà hàng Sunlight kinh doanh karaoke không có giấy phép.
Quá giờ quy định, sử dụng nhân viên phục vụ trong một phòng karaoke vượt quá số lượng quy định.
Cùng thời điểm trên, đoàn 2 kiểm tra nhà hàng Sunflower số 9 Nguyễn Trãi, phường Bến Thành, quận 1.
Bắt quả tang nhiều tiếp viên ăn mặc mát mẻ ngồi chơi với khách tương tự như nhà hàng Sunlight.
Nhà hàng này cũng kinh doanh karaoke không có giấy phép.
Hoạt động karaoke và các hình thức vui chơi giải trí khác quá giờ quy định.
Nhân viên nữ làm việc tại nhà hàng chưa được ký hợp đồng.
Nhà hàng đã bị đình chỉ hoạt động kinh doanh karaoke không phép.
Và hoạt động kinh doanh vui chơi giải trí sau hai.
Công an phường 5 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đang hoàn tất hồ sơ làm rõ hành vi tiêu thụ xe gian.
Do trộm cắp mà có đối với Trương Anh Dũng, 21 tuổi, người địa phương.
Vào chiều ngày 28 tháng 7, một người dân để xe máy trước cửa nhà trên đường Nguyễn Thái Sơn.
Phường 5 quận Gò Vấp thì bị mất nên trình báo với công an.
Đến chiều ngày 29 tháng 7, chiếc xe bị mất cắp được rao bán trên mạng Chợ Tốt.
Nên đã phối hợp cùng đội hiệp sĩ phường 5 hẹn Dũng ra kiểm tra xe và đưa về trụ sở công an.
Bước đầu Dũng khai nhận biết là xe trộm cắp nhưng vẫn mua để bán lại kiếm lời.
Và Dũng đã thực hiện nhiều vụ tương tự.
Sử dụng rau sạch tự trồng và tự thu hoạch đang là một nhu cầu rất cao của người dân.
Sống tại các thành phố như thành phố Hồ Chí Minh.
Nắm bắt nhu cầu đó, một nhóm bạn trẻ tâm huyết với ngành nông nghiệp.
Đã xây dựng nên một dự án vườn rau sạch chỉ chiếm 1 mét vuông.
Tiết kiệm diện tích và công sức nuôi trồng, hệ thống máy trồng rau sạch.
Tại nhà do các chuyên viên, kỹ sư trẻ của nông trại xanh kế thừa và sáng tạo.
Dựa trên những công trình rau thủy canh và khí canh đã có trước đó.
Thay vì là những luống rau nằm ngang thì hệ thống rau này được đặt dọc trong các ống nhựa.
Nhằm tận dụng không gian cao và xử lý tốt những nơi có diện tích nhỏ.
Như ở các chung cư hoặc góc hẹp.
Khi làm cái dự án này á, tụi em xuất phát từ cái nhu cầu hiện tại á, của thị trường mình.
Và cũng là xu hướng tất yếu thôi.
Bởi vì hiện tại là cái nạn thực phẩm bẩn tràn lan trên thị trường.
Và cái nguồn gốc xuất xứ của thực phẩm thì mình không có rõ.
Thì về cái sức khỏe của gia đình mình bị ảnh hưởng.
Thì như vậy thì em thấy là cái bộ máy này có thể giúp cho mình.
Chưa tới 1 mét vuông là có ngay một cái vườn rau sạch ngay tại nhà.
Mà chính tay mình trồng.
Cái phần năng suất của rau đem lại.
Khi mà thay vì mỗi cái nằm ngang á, nó chỉ là một cây như thế này thôi.
Thì mình làm đứng lên này mình rất được nhiều cây.
Ví dụ một trụ này của mình như vậy là có được 39 cái ô trồng rau.
Cây mình thấy nó sẽ không phát triển to, không phát triển gọi là tăng trưởng.
Mình thấy nó quá kích cỡ.
Mà ăn thì nó cực kỳ ngon.
Cây nó phát triển chậm nhưng mà rất là chắc.
Hệ thống máy trồng rau diện tích nhỏ này sẽ hoạt động bằng một máy bơm.
Theo đó, dinh dưỡng là một túi rắn hữu cơ.
Pha vi khoáng được hòa tan trong nước.
Sau đó máy bơm sẽ đưa nước và dinh dưỡng lên cao.
Di chuyển theo hệ thống cung cấp nước, dưỡng chất và oxy cho cây trồng.
Bộ đơn giản nhất là gồm 4 trụ.
Có nhiều cái kiểu dáng khác nhau.
Ví dụ kiểu dáng mình dễ thấy nhất là chữ L.
Mình phù hợp đặt trong góc.
Thì chiều dài nó khoảng, ví dụ như 4 trụ là chiều dài khoảng 90 cm.
Như vậy thì chưa tới 1 mét vuông.
Chỉ tốn khoảng 0,9 mét vuông.
Và cái bộ nhỏ hơn nữa thì mình thấy là bộ bốn trụ đứng.
Bốn chỗ đứng thì chỉ tốn 0,6 mét vuông thôi.
Giá thành của những bộ này hiện tại tụi em đang được hỗ trợ.
Để cho cộng đồng, cho nên là giá giảm xuống chưa tới 4 triệu.
Ví dụ như bộ 4 này chỉ còn 3,8 triệu thôi.
Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng khác.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tổ chức hội nghị Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 10 khóa 8.
Hội nghị nhằm cho ý kiến vào các văn bản quan trọng.
Của Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Tham dự hội nghị có đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn khẳng định.
Đây là hội nghị quan trọng.
Sẽ tiến hành thảo luận cho ý kiến cuối cùng.
Vào các dự thảo văn bản.
Trình Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Sẽ được tổ chức từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 9.
Tinh thần chung là quá trình tổ chức đại hội.
Phải trở thành đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Trong toàn Đảng, toàn dân.
Nâng cao nhận thức của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Về sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân tộc.
Về vị trí, vai trò, chức năng, nhiệm vụ.
Của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu tại hội nghị.
Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai nhấn mạnh.
Trong báo cáo chính trị trình đại hội.
Vai trò lãnh đạo của Đảng đối với mặt trận.
Cần được viết như cương lĩnh hiến pháp năm 2013.
Và Luật Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đề nghị cần tiếp tục làm sâu sắc thêm.
Một số quan điểm lớn của Đảng.
Về đại đoàn kết toàn dân tộc.
Và cơ sở để đại đoàn kết toàn dân tộc. Tại hội nghị, đại biểu đã biểu quyết và bỏ phiếu giới thiệu nhân sự cán bộ chuyên trách của cơ quan Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tham gia Ủy ban khóa 9, nhiệm kỳ 2019-2024. Thưa quý vị, mua bán người được liên
cơ sở để đại đoàn kết toàn dân tộc
Ngày toàn dân phòng chống mua bán người.
ngày ba mươi tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Và đây là sự kiện nhằm tạo ra.
Sự chuyển biến cơ bản về nhận thức.
và hành động trong toàn xã hội.
Về phòng chống mua bán người.
Góp phần giảm các nguy cơ tội phạm.
Liên quan đến mua bán người.
Và hỗ trợ nạn nhân bị mua bán.
Tham dự buổi lễ có Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Bà Nguyễn Thị Thu Hà, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Thông tin tại lễ meeting cho biết.
Tình hình hoạt động mua bán người trên thế giới.
Và khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp.
Nhất là mua bán người thông qua đưa người di cư.
Trái phép từ châu Á, châu Phi, Trung Đông.
Sang châu Âu.
Theo báo cáo của Bộ Công an.
Tại Việt Nam, từ năm 2016 đến 6 tháng đầu năm 2017.
Toàn quốc phát hiện hơn 1.000 vụ.
Với gần 1.500 đối tượng.
Lừa bán hơn 2.600 nạn nhân.
trong đó có tám trăm chín mươi hai vụ
892 vụ.
Mua bán người sang Trung Quốc.
Chiếm 84,2% tổng số vụ.
Với 1.187 đối tượng.
Chiếm 82,9% tổng số đối tượng.
Lừa bán hơn 2.300 nạn nhân.
Chiếm 86,7% tổng số nạn nhân.
Các địa phương phát hiện nhiều.
Là các tỉnh biên giới giáp Trung Quốc.
Như Lào Cai, Hà Giang, Điện Biên, Quảng Ninh.
Trước tình hình tội phạm mua bán người.
Diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Các lực lượng chức năng đã triển khai đồng bộ.
Nhiều hoạt động nhằm đấu tranh, kiềm chế.
Và đẩy lùi một cách có hiệu quả.
Loại tội phạm này, đặc biệt là hoạt động.
Phối hợp của ngành công an với Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Các cấp. Tại lễ meeting.
Đại diện các đơn vị đã cùng ký cam kết.
Thực hiện phòng chống mua bán người.
Trước đó, trong khuôn khổ chương trình.
ngày toàn dân phòng chống mua bán người năm hai nghìn mười chín
Đã diễn ra hội thảo chuyên đề.
Ban giải pháp phòng chống mua bán người.
Hưởng ứng sự kiện này cũng đã diễn ra.
Hoạt động truyền thông phòng chống mua bán người.
Tại huyện biên giới Cao Lộc, hai triển lãm.
Trốn bình yên và vì cuộc sống an toàn.
Chiều nay, Đại sứ quán Anh.
Tại Việt Nam đã khởi động chiến dịch.
Truyền thông nhằm nâng cao nhận thức.
Về sự nguy hiểm của nạn mua bán người.
Và kêu gọi nhiều hơn nữa các hành động quốc tế.
Để chống lại vấn nạn này.
Tại lễ khởi động chiến dịch.
Phòng chống mua bán người, Đại sứ Anh.
Tại Việt Nam Gareth Watt và diễn viên.
Bảo Thanh đã có mặt tại sự kiện.
Giới thiệu những thông điệp về phòng chống mua bán người.
Trên một số tuyến xe buýt và nhà chờ xe buýt.
Tại thủ đô Hà Nội.
Trong tháng 8 năm 2019. Hôm nay là ngày phòng chống buôn bán người quốc tế.

Để phía Vương quốc Anh, phía Việt Nam, cảnh sát Việt Nam có thể làm việc tốt hơn với các nạn nhân của buôn bán người. Vào ngày 19 tháng 9 năm 2017, trong cuộc họp lần thứ 72, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã phát động lời kêu gọi hành động.
Nhằm chấm dứt lao động cưỡng bức.
Nô lệ hiện đại và mua bán người.
Hơn 80 quốc gia đã tham gia.
Ký lời kêu gọi hành động này.
Cùng với các tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Chính phủ Anh là một trong những quốc gia.
Đang hợp tác chặt chẽ với chính phủ Việt Nam.
Trong công tác đấu tranh phòng chống mua bán người.
và nô lệ hiện đại.
Ngày hôm qua tại thành phố Đồng Hới.
Tỉnh Quảng Bình.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo về nhân quyền.
Của Chính phủ tổ chức hội nghị tập huấn.
Về công tác nhân quyền cho cơ quan thường trực.
Ban chỉ đạo các tỉnh phía Bắc.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo.
Về nhân quyền của Chính phủ chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị.
Các đại biểu được nghe các báo cáo viên.
Là lãnh đạo cấp vụ.
Của các cơ quan thành viên ban chỉ đạo.
Về nhân quyền của chính phủ phổ biến.
Quán triệt những chuyên đề về việc xây dựng.
Và thực hiện pháp luật về đảm bảo.
Thúc đẩy quyền con người tại Việt Nam.
Công tác đấu tranh, đối ngoại về nhân quyền.
Trong tình hình hiện nay.
Công tác thông tin tuyên truyền trên lĩnh vực nhân quyền.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao.
Sự chủ động của công an các tỉnh thành phố.
Đã chủ động trong việc tham mưu.
Đề xuất với cấp ủy, chính quyền địa phương.
Thực hiện thường xuyên, có hiệu quả.
Chế độ thông tin, báo cáo.
Phục vụ tốt công tác đối thoại nhân quyền.
Triển khai tốt công tác bảo vệ.
Và đấu tranh nhân quyền, nhất là xây dựng.
Ban hành các chương trình, kế hoạch.
Thực hiện chính sách đảm bảo quyền con người.
Quyền công dân, đấu tranh vô hiệu hóa.
Các hoạt động lợi dụng nhân quyền.
Để chống phá chính quyền, gây dối an ninh trật tự.
Tại địa phương. Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Lưu ý trong thời gian tới.
Các thế lực thù địch sẽ tiếp tục lợi dụng.
Chiêu bài dân chủ, nhân quyền.
Đẩy mạnh các hoạt động chống phá Việt Nam.
Chính vì thế, lực lượng công an.
Cần làm tốt hơn nữa công tác tham mưu.
Cho cấp ủy, chính quyền địa phương.
Nhằm tăng cường công tác giáo dục, tuyên truyền.
Cho các tầng lớp nhân dân, đề cao.
Các giá trị và thành tựu về nhân quyền.
Của Đảng, Nhà nước, xác định.
Công tác bảo đảm, đấu tranh về nhân quyền.
Là một trong những công tác trọng tâm.
Lâu dài gắn với nhiệm vụ phát triển.
Kinh tế xã hội của các cấp ngành.
Địa phương, không để các đối tượng bất mãn.
Chính trị, chống đối cực đoan. Các.
Thế lực thù địch lợi dụng vấn đề nhân quyền.
Để chống phá sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Ngày hôm nay, đoàn kiểm tra của Bộ.
Chính trị đã kiểm tra việc lãnh đạo.
Chỉ đạo quán triệt thực hiện nghị quyết số 26.
QNTVK ngày 19 tháng.
5 năm 2018 của.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ.
Các cấp, nhất là cấp chiến lược.
Đủ phẩm chất, năng lực, uy tín.
Ngang tầm nhiệm vụ, gắn với kết quả.
Thực hiện nghị quyết số 18 nqtvk.
ngày hai mươi năm tháng mười năm hai nghìn mười bảy
Của Ban Chấp hành Trung ương.
Khóa 12 về một số vấn đề.
Về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức.
Bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Tại Đảng bộ Công an tỉnh Thái Bình.
Báo cáo với.
Đoàn kiểm tra kết quả việc thực hiện.
Hai nghị quyết trên của Đảng bộ Công an tỉnh Thái Bình.
Nêu rõ, thời gian qua, Đảng ủy.
Công an tỉnh đã quán triệt triển khai.
Nghị quyết tới toàn thể đảng viên, tỷ lệ.
Tham gia học nghị quyết đạt 98,8%.
Đảng ủy công an tỉnh đã.
Ban hành các nghị quyết, kế hoạch và quy chế.
Để cụ thể thực hiện nghị quyết số 26.
Và nghị quyết số 18 của Ban Chấp hành.
Trung ương. Quá trình thực hiện nghị quyết.
Công an tỉnh đã triển khai sát nhập.
Hợp nhất, giải thể một số đơn vị cấp phòng.
Cấp đội theo chỉ đạo của Bộ Công an.
Giảm số đầu mối đơn vị cấp phòng.
Từ 30 xuống 26. Đến.
Thời điểm hiện nay, công an tỉnh đã.
Điều động 44 cán bộ xuống đảm nhiệm.
Chức danh công an xã ở 32 xã.
Trong đó có 31 trưởng công an xã.
mười hai phó trưởng công an xã
Và một công an viên ở những xã.
Khuyết thiếu trưởng phó trưởng công an xã.
Việc điều động công an chính quy đảm nhiệm.
Các chức danh công an xã đảm bảo tiến độ.
Đúng lộ trình theo quy định của Bộ Công an.
Và bước đầu đã đạt được những kết quả tốt.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Phát biểu kết luận buổi kiểm tra, đoàn công tác.
Đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả.
Mà Đảng bộ Công an tỉnh Thái Bình đạt được.
Đồng thời đề nghị Đảng ủy Công an tỉnh Thái Bình.
Tiếp tục quán triệt triển khai thực hiện hiệu quả.
Các nội dung mà hai nghị quyết đã đề ra.
Tiếp tục xây dựng đội ngũ cán bộ.
Đủ phẩm chất, năng lực, uy tín, ngang tầm.
Nhiệm vụ, đồng thời tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy đảm bảo.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Cũng trong ngày hôm nay, cuộc họp điều phối.
Chuẩn bị tổ chức hội nghị ASEAN Apol lần thứ 39.
Đã diễn ra tại Hà Nội.
Với sự tham dự của khoảng 20 đại biểu.
Đến từ Ban thư ký ASEAN Apol.
Và nước chủ nhà Việt Nam.
Tại cuộc họp, đại diện ban tổ chức hội nghị.
ASEAN Pol 39 của Việt Nam.
Đã cập nhật thông tin về công tác chuẩn bị hội nghị.
Ban thư ký ASEAN Pol.
Tóm tắt các nội dung quan trọng cần lưu ý.
Trong quá trình chuẩn bị và tổ chức hội nghị.
Cảnh sát Hoàng gia Brunei.
Chia sẻ kinh nghiệm từ thực tế tổ chức hội nghị.
ASEAN Pol lần thứ 38.
Vào năm 2018.
Các bên cùng thảo luận về kinh nghiệm.
Tổ chức các kỳ hội nghị ASEAN Pol.
Và thống nhất những nội dung liên quan đến lễ tân.
Chương trình tổng thể, chương trình nghị sự.
Của hội nghị ASEAN Pol.
Lần thứ 39 tại Việt Nam.
Dưới sự chủ trì của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an, cuộc họp điều phối.
Đã diễn ra thành công, hiệu quả.
Đạt được sự thống nhất cao về những nội dung quan trọng.
Phục vụ việc tổ chức hội nghị ASEAN Pol.
Lần thứ 39, đảm bảo hội nghị.
Diễn ra chu đáo, trọng thị.
Đáp ứng các yêu cầu về công tác đối ngoại.
Và hợp tác quốc tế, qua đó khẳng định vai trò.
Nâng cao uy tín và vị thế của Việt Nam.
Trong khuôn khổ hợp tác cảnh sát khu vực.
Và thế giới. Bên cạnh phiên họp chính thức.
Các đại biểu cùng tham gia chuyến khảo sát.
Địa điểm tổ chức hội nghị ASEAN Pol.
Lần thứ 39 tại Hà Nội.
Từ năm 2014 cho đến 6 tháng đầu năm.
Mười chín, lực lượng cảnh sát.
Môi trường đã phát hiện xử lý hơn 100.000.
Vụ vi phạm pháp luật về môi trường.
Tài nguyên, an toàn thực phẩm.
Khởi tố gần 1.400 vụ.
Đó là những con số đáng báo động.
Được đưa ra tại hội nghị tổng kết 5 năm.
Thực hiện công tác nghiệp vụ cơ bản.
Công tác phát hiện, điều tra, xử lý tội phạm.
Vi phạm pháp luật về môi trường tài nguyên.
An toàn thực phẩm của lực lượng cảnh sát.
Môi trường vừa diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Báo cáo tại hội nghị cho thấy.
Số vụ đối tượng vi phạm pháp luật.
Về môi trường, tài nguyên, an toàn thực phẩm.
Bị phát hiện xử lý, năm sau.
Luôn cao hơn năm trước. Các đại biểu.
Cũng nhận định tội phạm trong lĩnh vực này.
Sẽ tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp.
Vì vậy thời gian tới, lực lượng cảnh sát môi trường.
Sẽ đẩy mạnh đổi mới các mặt công tác.
Nghiệp vụ, tập trung nghiên cứu, tham mưu.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật, đảm bảo.
Những cơ sở pháp lý cần thiết để nâng cao.
Hiệu quả đấu tranh xử lý tội phạm vi phạm.
Pháp luật. Bên cạnh đó sẽ phối hợp.
Với các cơ quan quản lý nhà nước về môi trường.
Tài nguyên, an toàn thực phẩm để.
Tăng cường công tác phòng chống tội phạm.
Phát hiện những sơ hở thiếu sót trong công tác.
Quản lý nhà nước, các yếu tố là nguyên nhân.
Điều kiện phát sinh tội phạm để kiến nghị.
Khắc phục giải quyết, phối hợp với.
Các cơ quan thông tin đại chúng tăng cường công tác.
Tuyên truyền pháp luật về bảo vệ môi trường.
Cho các cơ quan, tổ chức cá nhân.
Sáng nay, Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Cục Cảnh sát Giao thông và Cục Đăng kiểm.
Việt Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết.
Kế hoạch phối hợp liên ngành.
Cao điểm kiểm tra lễ hội và đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Trên Hồ Hòa Bình và tuyến sông Đà.
Từ km 33 đến km 54.
Sau một tháng triển khai, lực lượng liên ngành.
Đã tổng kiểm tra và lập biên bản.
Kiểm tra 288 trường hợp, lập biên bản.
Xử lý vi phạm hành chính 66 trường hợp.
Phương tiện vận tải hành khách khai thác.
Cát sỏi và cảng bến thủy nội địa.
Vi phạm pháp luật về giao thông đường thủy nội địa.
Xử phạt hành chính hơn 200 triệu đồng.
Lực lượng liên ngành đã bàn giao.
Phương tiện và người vi phạm cho công an.
Tỉnh Hòa Bình thụ lý và xử lý vụ việc.
Theo quy định của pháp luật.
Cũng trong đợt kiểm tra này, lực lượng chức năng.
Cũng đã yêu cầu các chủ cảng bến thủy nội địa.
Không tiếp nhận phương tiện không đảm bảo an toàn.
Và hoạt động tại cảng, bến thủy nội địa.
Sắp xếp hàng vào cảng bến lên xuống.
Phương tiện trật tự an toàn.
Bổ sung các trụ neo tại cảng.
Bến cho phù hợp.
để neo buộc phương tiện